Hòa chung với xu thế phát triển du lịch thông minh trên thế giới, Việt Nam cũng đã và đang có những bước chuyển mình nhằm thu hút khách du lịch.
Trong đó, việc xây dựng hệ thống du lịch thông minh đang được coi là bước đi tất yếu.
Cũng giống như nhiều địa phương khác trên cả nước, Ninh Bình sở hữu rất nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng như khu du lịch sinh thái Tràng An.
Khu du lịch tâm linh núi Chùa Bái Đính, di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư.
Chính vì vậy, du lịch luôn được coi là mũi nhọn trọng tâm của tỉnh.
Ninh Bình thì có khoảng hơn 80 di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia, đặc biệt là có một cái di sản thế giới hỗn hợp.
Đấy là một nguồn tài nguyên du lịch rất là to lớn để mà phát triển du lịch.
Cái thứ hai là cái điều kiện về cơ chế chính sách. Tỉnh ngay từ khi mà tái lập cũng đã xác định du lịch một ngành kinh tế mũi nhọn.
Và đưa vào các nghị quyết và chương trình kế hoạch phát triển du lịch.
Đấy là những cơ sở rất là quan trọng mà thúc đẩy sự phát triển của du lịch.
Nhằm tăng cường công tác xúc tiến.
Quảng bá hình ảnh du.
Du lịch Ninh Bình đến với du khách trong nước và quốc tế, tiến tới tiếp cận và đón đầu của cách mạng công nghiệp lần thứ tư tại tỉnh Ninh Bình.
Đầu năm 2018, Sở Du lịch và Trung tâm Công nghệ Thông tin VNPT tỉnh Ninh Bình đã ký kết thỏa thuận hợp tác về xây dựng hệ thống du lịch thông minh.
Đến nay, hệ thống du lịch thông minh đã được tích hợp nhiều tính năng, hứa hẹn hỗ trợ đắc lực cho du khách trong trải nghiệm hành trình du lịch.
Tra cứu bản đồ tương tác với thông tin chính xác về các địa điểm du lịch, đặt dịch vụ khách sạn, nhà hàng dễ dàng, giúp tiết kiệm thời gian, chi phí cho du khách.
VNPT Ninh Bình cũng đã phối hợp với Sở Du lịch Ninh Bình xây dựng hệ thống du lịch thông minh tỉnh Ninh Bình.
Thì trong đó nó còn có hai cái thành phần.
Thứ nhất là cái cổng thông tin điện tử dữ liệu du lịch thông minh tỉnh Ninh Bình.
Và thứ hai là cái ứng dụng trên cái.
Điện thoại di động giúp cho du khách có thể là dễ dàng tra cứu các cái thông tin về các cái địa điểm lưu trú, các cái điểm đến du lịch cũng như là các cái dịch vụ khác của cái du lịch tỉnh Ninh Bình.
Không chỉ riêng Ninh Bình mà nhiều địa phương khác trên cả nước cũng đã bắt đầu triển khai xây dựng hệ thống du lịch thông minh.
Thực tế cho thấy mô hình du lịch thông minh là cách trực tiếp và nhanh nhất giúp du khách tìm kiếm thông tin, hiểu rõ hơn về những giá trị nổi bật của điểm đến.
Từ đó, họ có thể nhanh chóng lựa chọn được những chương trình, hành trình phù hợp nhu cầu, sở thích và túi tiền của mình.
Đây cũng là kênh thông tin quảng bá phù hợp với sự phát triển của thời đại đối với doanh nghiệp.